Sau khi đường dây của Trần Thị Thanh bị triệt phá, các đối tượng nghiện chuyển hướng sang một địa chỉ khác để mua về sử dụng, xác định đối tượng nghi vấn.
Chiều ngày hôm qua 21 tháng 6, các trinh sát đã ập vào nơi ở của Trung, thu giữ gần hai bánh heroin đã được phân chia thành khoảng 1.900 tép nhỏ.
Đồng thời tạm giữ ba đối tượng đang có mặt tại nhà của Trung để tiếp tục điều tra xác minh. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Hách tài khoản Facebook để lừa đảo hơn 500 bị hại.
Năm đối tượng Nguyễn Quang Đức, Trần Lê Quang Vũ, Lê Phước Thành, Nguyễn Xuân Dụng cùng trú tại Quảng Trị và Trần Việt Long, trú tại Vĩnh Phúc đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự.
Thời gian qua, Công an thành phố Đà Nẵng nhận tin báo của nhiều bị hại về việc bị các đối tượng hack tài khoản Facebook, chiếm quyền sử dụng rồi mạo danh nạn nhân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đấu tranh, bước đầu các đối tượng khai nhận từ tháng 10 năm 2022 đến nay, bằng thủ đoạn hack tài khoản Facebook.
Nhóm này đã lừa hơn 500 bị hại trên cả nước, chiếm đoạt số tiền gần 5 tỷ đồng. Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Với hành vi buôn lậu, Phạm Văn Trình, sinh năm 1994, trú huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, đã bị Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Vào khoảng tháng 3, Chỉnh đã thực hiện hành vi mua bán nhiều danh mục hàng hóa có bao bì nhãn mác.
In chữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ hợp pháp được vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên để tiêu thụ bán kiếm lời.
Với giá trị hàng hóa rất lớn. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án, đồng thời làm rõ các tổ chức cá nhân có liên quan theo quy định của pháp luật. Tiếp theo.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.